Để tỏ lòng tri ân và ghi nhận công lao của đồng chí Nguyễn Cơ Thạch.
Nhà lãnh đạo xuất sắc trên mặt trận ngoại giao của nước ta.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định đặt tên đường mang tên đồng chí.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.
Sáng nay, lễ đặt tên đường đã diễn ra với sự tham dự của đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng cùng các lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức mở bảng tên đường.
Từ đây thành phố Hồ Chí Minh có đường phố mang tên Nguyễn Cơ Thạch.
Đường Nguyễn Cơ Thạch có tổng chiều dài hơn 2,5 km, lộ giới gần 45 m.
Với điểm đầu là cầu Thủ Thiêm 1 và điểm cuối là cầu Thủ Thiêm 4.
Đây sẽ là tuyến đường góp phần quan trọng vào các hoạt động phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội của toàn khu, nối tiếp xứng đáng với thành quả sự nghiệp ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Cơ Thạch đã tạo dựng và cống hiến.